Thưa quý vị, thời gian gần đây, đặc biệt là thời điểm sau dịp Tết Nguyên đán.
Số F điều trị tại nhà tăng nhanh đột biến.
Nhiều F theo dõi, điều trị tại nhà, test nhanh 3 lần chỉ để xem bao giờ mình âm tính.
Các thành viên trong gia đình cũng test nhanh dù không có triệu chứng gì.
Bác sĩ Trần Văn Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn Hà Nội cho biết.
Qua những bệnh nhân anh theo dõi tại nhà, có những bệnh nhân ngày test đến 3 lần sáng trưa tối.
Bệnh nhân hôm nào cũng test để xem vạch T nhạt hơn chưa và khi nào thì âm tính.
Một người dương tính thì cả nhà đều test liên tục, có triệu chứng test, không triệu chứng cũng test.
Thậm chí có gia đình chẳng ai nhiễm nhưng test thường xuyên vì sợ hãi COVID-19.
Bác sĩ Phúc lo ngại tình trạng test nhiều có thể khiến thị trường kit test khan hiếm.
Vì thực tế ở các nước trên thế giới, khi biến chủng Omicron xuất hiện.
Thì đã có hiện tượng khan hiếm kit test.
Theo bác sĩ Phúc, những quốc gia giàu có về tiền bạc với nền y tế cực kỳ phát triển.
Nhưng khi đối mặt với biến thể Omicron đang rơi vào khủng hoảng khan hiếm trầm trọng kit test nhanh COVID-19.
Từ Mỹ đến châu Âu rồi châu Á như Nhật Bản hay Australia.
Mặc dù lường trước tình huống và có sự chuẩn bị trước, nhưng đều bị thiếu kit test.
Đến nay, Mỹ kêu gọi người dân không xét nghiệm nếu không có triệu chứng.
Florida đưa ra chỉ số tin cậy xét nghiệm COVID-19.
Theo đó chỉ test khi kết quả mang lại giá trị cao và ngược lại giá trị thấp thì không cần test.
Bác sĩ Phúc cho rằng chúng ta cũng nên làm vậy.
Chỉ test những ca có triệu chứng hoặc test nhằm mục đích chẩn đoán trong bệnh viện.
Như phân biệt giữa viêm phổi do COVID-19 hay do vi khuẩn.
Test ở những người có nguy cơ mắc COVID-19 sẽ chuyển biến nặng.
Với biến thể Omicron, nếu chúng ta cứ tiếp tục test tràn lan như hiện nay.
Rơi vào tình trạng khủng hoảng khan hiếm kit test.
Theo quy định của Bộ Y tế, F cách ly điều trị đủ 7 ngày.
Và kết quả xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với virus SARS-CoV-2.
Do nhân viên y tế thực hiện hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hoặc gián tiếp qua các phương tiện từ xa.
Trong trường hợp sau 7 ngày, kết quả xét nghiệm còn dương tính.
Thì tiếp tục cách ly đủ 10 ngày đối với người đã tiêm đủ liều vaccine theo quy định.
Và 14 ngày đối với người chưa tiêm đủ liều vaccine theo quy định.
Hộp test nhanh COVID-19 mới mua được 2 tuần nhanh chóng cạn.
Bởi cả nhà chị Nguyễn Hồng Nhung, chú tại Nam Từ Liêm, cách nhật lại lôi nhau ra test.
Chị Nhung cho biết từ khi hai đứa con đã trở lại trường.
Ngày nào cũng nhận thông tin bạn cùng lớp trở thành F.
Lo lắng con nhiễm COVID-19 nên cứ 3 ngày lại tự làm test một lần.
Còn nhà anh Trần Hoàng, trú tại Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Gia đình anh 4 người nhiễm COVID-19 mới 5 ngày cách ly.
Đã dùng gần hết hơn chục test COVID-19.
Cả gia đình mắc F nhưng 2 ngày gần như không còn dấu hiệu của bệnh.
Vì thế gia đình cứ liên tục test xem khi nào âm tính để con quay trở lại công việc.
Chia sẻ về việc này, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm tp Hcm khẳng định.
Việc liên tục xét nghiệm COVID-19 là điều không cần thiết.
Với F1 mới tiếp xúc với F chưa cần xét nghiệm ngay.
Nên chỉ xét nghiệm ở ngày thứ ba hoặc khi có triệu chứng.
Với F theo dõi tại nhà, không nên test nhiều.
Chỉ cần test lại sau 7 ngày vì nồng độ virus chỉ thay đổi ở ngày thứ bảy.
Còn người nào tự test hàng ngày mong âm tính.
Thì chỉ tốn test, tốn tiền.
Còn theo thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quốc Thái.
Trung tâm Bệnh viện Nhiệt đới, Bệnh viện Bạch Mai, Hà Nội.
Các trường hợp cần xét nghiệm là khi có triệu chứng nghi ngờ COVID-19.
Các triệu chứng sốt, ho, đau họng, ngứa rát họng, ớn lạnh.
Mệt mỏi, đau nhức người, mất khứu giác, vị giác.
Có người không có triệu chứng, không cần test nhanh.
Bởi kết quả thường âm tính do đặc điểm của test nhanh.
Là phát hiện khi có triệu chứng, nồng độ virus cao.
Bác sĩ Thái cho rằng.
Việc các F liên tục xét nghiệm chỉ vì sốt ruột mong âm tính.
Vừa lãng phí kit test, vừa làm gia tăng rác thải nguy hại chứa virus.
Trong trường hợp nếu như có triệu chứng, test nhanh lên hai vạch.
Thì bạn cứ theo dõi tại nhà theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hoặc có thể tìm bác sĩ tư vấn online để dùng thuốc khi có triệu chứng sốt cao, khó thở.
Ngoài ra, bạn không cần test hàng ngày.
Theo Bộ Y tế hướng dẫn về F điều trị tại nhà.
Sẽ cách ly, điều trị đủ 7 ngày.
Có kết quả test nhanh âm tính do nhân viên y tế.
Thực hiện hoặc F tự thực hiện dưới sự giám sát trực tiếp của nhân viên y tế.
Hoặc thông qua các phương tiện từ xa.
Sau 7 ngày vẫn dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tiếp tục cách ly đủ 10 ngày nếu đã tiêm đủ liều vaccine.
Và 14 ngày nếu chưa tiêm đủ liều vaccine.
Theo khuyến cáo của bác sĩ Thái.
Mọi người không nên chủ quan dù độ phủ vaccine cao và đã có thuốc kháng virus.
Vẫn cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng dịch 5K.
Nếu tuân thủ tốt thì 1-2 tháng nữa dịch sẽ ổn.
Từ những khuyến cáo của các chuyên gia trong lĩnh vực y tế.
Hy vọng những ai là F1 đặc biệt lưu ý chỉ nên test ở ngày thứ ba.
Hoặc khi có triệu chứng, còn đối với F chỉ nên test lại sau 7 ngày.
Tránh việc xét nghiệm quá nhiều làm tốn kém về mặt tiền bạc.
Và tăng lượng rác thải ra cộng đồng.
Tổng cục Quản lý thị trường nêu rõ.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Nhu cầu mua kit test covid mười chín, bộ xét nghiệm nhanh của người dân tăng cao.
Theo phản ánh của các phương tiện truyền thông.
Có hiện tượng một số đối tượng buôn bán mặt hàng kit test nhanh covid mười chín.
Và các sản phẩm thuốc điều trị COVID-19 chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép lưu hành.
Có dấu hiệu nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để bảo vệ quyền lợi sức khỏe người tiêu dùng.
Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các địa phương.
Thực hiện nghiêm các chỉ đạo trước đó của Tổng cục về kiểm tra.
Kiểm soát mặt hàng thuốc hỗ trợ điều trị covid mười chín.
Bên cạnh đó, chỉ đạo các đội quản lý thị trường chủ động thu thập thông tin.
Tăng cường công tác quản lý địa bàn để phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng.
Có hành vi buôn bán mặt hàng kit test covid mười chín.
Thuốc điều trị COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng.
Về mặt hàng kit test nhanh COVID-19, hiện được giao bán tràn lan trên các trang mạng xã hội.
Với mức giá phổ biến từ 60.000 đến 120.000 đồng một bộ.
Tùy từng loại, tùy nước sản xuất.
Đáng chú ý, nhiều cá nhân công khai gom đơn hàng.
Trên các mạng xã hội và khẳng định các loại kit test này đều xuất xứ.
Từ các nước như Hàn Quốc, Đức, Mỹ và đảm bảo chất lượng, độ chính xác cao.
Chỉ cần gõ từ khóa kit test nước bọt COVID-19 trên thanh công cụ tìm kiếm của Facebook.
Người sử dụng sẽ dễ dàng tìm thấy các trang giao bán loại sản phẩm này.
Đặc biệt, các loại kit test này liên tục được quảng cáo là sản phẩm nhập khẩu trực tiếp.
Từ một số nước như Đức, Hàn Quốc, Trung Quốc và đã được kiểm định chất lượng nghiêm ngặt.
Bắt muối với một tài khoản Facebook có tên TT.
Người này tư vấn về kit test AZ Diagnostics được giới thiệu nhập khẩu từ Đức và nói không với nhập lậu.
Tài khoản này trao hàng 5 kit giá 85.000 đồng một kit, 10 kit giá 80.000 đồng một kit.
Một hộp 20 kit giá 68.000 đồng một kit, một thùng 1.000 kit giá 57.000 đồng một kit.
Người này cũng khẳng định loại test nhanh bằng nước bọt sử dụng nước bọt để kiểm tra.
Không đau, không kích ứng như các bộ ngoáy mũi thông thường, sử dụng rất an toàn, dễ chịu cho trẻ em.
Đặc biệt cho ra kết quả nhanh trong vòng 15 phút.
Độ chính xác cao lên đến 98.
Các cửa hàng thuốc gần bệnh viện Bạch Mai cũng mời chào mua các sản phẩm kit test.
Từ các nhà sản xuất khác nhau với mức giá khác nhau.
Longxi Đức giá 110.000 đồng một kit, Mr. Sanicom Đức giá 120.000 đến 150.000 đồng một kit.
Reritech Trung Quốc giá 130.000 đồng một kit. PCL Speed Hàn Quốc giá 260.000 đồng một kit.
Tại cửa hàng y tế số 106 Trần Cung, Cầu Giấy, Hà Nội, người bán quảng cáo 70.000 đồng một kit.
Tại cửa hàng thiết bị y tế số 170 Trần Cung chào giá 85.000 đồng một kit.
Cửa hàng thiết bị y tế số 15B Phương Mai, Đống Đa, Hà Nội bán 59.000 đồng một kit.
Cửa hàng vật tư y tế số 67 Phương Mai bán 80.000 đồng một kit.
Cửa hàng thiết bị y tế số 104 E1 Phương Mai bán 100.000 đồng một kit.
Tất cả cửa hàng trên đều giới thiệu kit xét nghiệm nước bọt COVID-19 antigen rapid test.
Được giới thiệu là công nghệ Đức, sản xuất tại Trung Quốc.
Theo lời quảng cáo của những người bán bộ kit xét nghiệm COVID-19 bằng mẫu nước bọt.
Ưu điểm của loại test nhanh này là nhanh, tiện, xóa đi ám ảnh lấy mẫu ở mũi.
Sau khi quảng cáo, người bán liên tục thúc giục mua ngay, nếu không sẽ hết hàng.
Bởi loại test này đang cháy hàng, không có nhiều để bán.
Thậm chí, nhân viên tại cửa hàng thiết bị y tế số 104 E1 Phương Mai cảnh báo rằng.
Giá cả sẽ không bình ổn, F tăng, giá kit test sẽ tăng và không thể lường trước.
Về việc tràn lan các loại kit xét nghiệm COVID-19 bằng nước bọt trên thị trường hiện nay.
Bác sĩ Trần Thị Tâm từng công tác tại khoa khám bệnh cấp cứu Bệnh viện Nhà Bè tp Hcm cho biết.
Kit test bằng nước bọt cũng là một trong những phương pháp được các nước trên thế giới cho sử dụng.
Tuy nhiên, điều bác sĩ Tâm lo lắng là trên thị trường hiện nay giao bán rất nhiều loại kit test.
Không có nguồn gốc xuất xứ, gây hoang mang cho người sử dụng, đặc biệt dẫn đến sai lệch trong xét nghiệm.
Chất lượng của các loại kit rất quan trọng.
Nếu kit có chất lượng tốt sẽ có độ đặc hiệu và độ nhạy cao.
Các loại kit test kém chất lượng, chưa được cấp phép sẽ cho kết quả âm tính giả rất cao.
Vì vậy, người dân khi sử dụng phải lựa chọn các loại kit đáng tin cậy, có hiệu lực và độ nhạy cao.
Đặc biệt cần phải tuân thủ theo hướng dẫn quy trình kỹ thuật, bác sĩ Tâm cảnh báo.
Nhiều chuyên gia cũng khuyến cáo người dân có thể tự mua kit test nhanh về sử dụng.
nhưng phải cẩn trọng lựa chọn các nhãn hiệu để được bộ y tế cấp